lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng cấp phần ổn định tình hình an ninh trực tự ở địa phương giúp cho người dân an tâm lao động sản xuất và các nữ sinh an tâm đến trường